Không chỉ tại thủ đô Hà Nội, bầu không khí hân hoan ăn mừng chiến thắng cũng được ghi nhận tại nhiều địa phương trên cả nước.
Hòa chung không khí mừng chiến thắng của đội tuyển bóng đá Việt Nam gặp đội tuyển Philippines trên sân vận động Mỹ Đình, Hà Nội.
Tối ngày 6 tháng 12, hàng nghìn cổ động viên thành phố Đà Nẵng đã tập trung tại nhiều tuyến phố để diễu hành, reo hò và cổ vũ cho đội nhà.
Các cổ động viên đến từ nhiều nơi đã đổ về các tuyến đường Bạch Đằng, Trần Phú, mùng 3 tháng 2, Nguyễn Chí Thanh và nhiều tuyến phố khác tại thành phố Đà Nẵng để mừng chiến thắng.
Càng về khuya, dòng người tham gia ăn mừng chiến thắng càng trở nên đông đúc với nhiều phương tiện cùng cờ đỏ sao vàng rực rỡ và những tiếng reo hò cổ vũ.
Tất cả đều có chung một niềm vui, đó là niềm vui chiến thắng, niềm tin đội tuyển bóng đá Việt Nam giành giải vô địch AFF Suzuki Cup.
Còn tại Hải Dương.
Hàng nghìn cổ động viên cũng đã đổ ra đường ăn mừng chiến thắng.
Các tuyến phố như Trần Hưng Đạo, Phạm Hồng Thái, Phạm Ngũ Lão đều chật kín, khiến cho người và phương tiện tham gia giao thông không thể di chuyển được.
Tại quảng trường Độc Lập, cờ đỏ sao vàng ngập trời, trong niềm hân hoan tràn đầy sự phấn khích, các cổ động viên liên tục hô vang Việt Nam muôn năm, Việt Nam vô địch.
Ai cũng hy vọng và mong muốn đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam sẽ lập nên kỳ tích trong trận chung kết khi gặp đội tuyển bóng đá quốc gia Malaysia.
Trong khi đó, tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, hàng nghìn người hâm mộ cũng đã tập trung tại trung tâm ngã sáu của thành phố để cùng tận hưởng niềm vui sau chiến thắng của đội tuyển bóng đá Việt Nam.
Với kỳ vọng đội tuyển sẽ giành chiến thắng ở lượt trận chung kết để mang vinh quang về cho Tổ quốc và thỏa niềm khao khát danh hiệu vô địch khu vực Đông Nam Á của người hâm mộ.
Đoàn người hâm mộ cùng cờ đỏ sao vàng diễu hành trên các tuyến đường chính như Nguyễn Tất Thành, Phan Bội Châu, Phan Châu Trinh, Lê Duẩn. Trong không khí tưng bừng.
Náo nhiệt và bảo đảm trật tự.
Người dân tỉnh Thừa Thiên Huế có mệnh danh là ngủ sớm, nhưng đêm qua cũng là một đêm không ngủ khi đội tuyển bóng đá Việt Nam một lần nữa đánh bại đội tuyển Philippines để giành quyền vào chơi trận chung kết AFF Cup 2019.
Hàng vạn người hâm mộ đã đổ ra đường ăn mừng chiến thắng.
Đoàn người và xe nhộn nhịp reo mừng ở khu vực quảng trường Trung rồi tản dần ra các trục đường lớn ở trung tâm thành phố theo hướng dẫn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đến quá nửa đêm, thành phố Huế vẫn ngập tràn âm thanh vui mừng và phấn khích của các cổ động viên.